Thưa quý vị, Festival Thu Hà Nội với chủ đề Thu Hà Nội đến để yêu sẽ được tổ chức tại khu vực không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và một số quận huyện trên địa bàn thành phố.
Đây là lần đầu tiên Festival Thu Hà Nội được tổ chức nhằm quảng bá vẻ đẹp văn hóa và du lịch tới du khách.
Ubnd tp Hà Nội đã giao cho Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại, Du lịch thành phố là đơn vị chủ trì thực hiện.
Festival Thu Hà Nội năm 2023 có quy mô 150 gian hàng, chia thành các khu vực bố trí dọc phố Đinh Tiên Hoàng, phố Lê Thạch và khu vực nhà Bát Giác.
Lễ hội có sự tham gia tích cực của Ủy ban nhân dân 10 quận huyện của Hà Nội và một số tỉnh thành để quảng bá, giới thiệu tiềm năng phát triển du lịch và các sản phẩm du lịch, các di sản của địa phương.
Điểm nhấn của lễ hội lần này là không gian giới thiệu ẩm thực Hà Nội với chủ đề Tinh hoa ẩm thực Việt.
Quy tụ 51 gian hàng của các hội.
Nghề nghiệp, nghệ nhân, doanh nghiệp, cơ sở ẩm thực nổi tiếng tại Hà Nội và cả nước, giới thiệu các món ngon, hấp dẫn như phở bò, phở gà, bún thang, chả cốm, xôi.
Cùng với đó là Carnival Thu Hà Nội được dàn dựng công phu với quy mô 1.500 người.
Khi đến với các sự kiện trong Festival Thu Hà Nội năm nay, du khách còn có thể thưởng thức sâu trình diễn trang phục áo dài, trải nghiệm không gian cốm Hà Nội.
Di sản nghề may áo dài Trạch Xá, xem trưng bày ảnh thu Hà Nội cùng với rất nhiều trải nghiệm khác.
Festival Thu Hà Nội diễn ra vào thời điểm thời tiết thuận lợi nhất trong năm của thủ đô, phù hợp và đảm bảo các điều kiện tốt nhất để du khách tham quan, khám phá những địa điểm nổi tiếng, thưởng thức ẩm thực đặc sắc của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Sự kiện sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.